Theo các hệ thống đo chỉ số chất lượng không khí, ngày 22 tháng 2, chất lượng không khí tại Hà Nội và các tỉnh Bắc Ninh, Phú Thọ, Thái Nguyên xấu kéo dài cả ngày.
Buổi sáng sương mù dày che kín, không khí ô nhiễm nặng. Đến chiều trời hửng nắng, không khí lưu thông nên mức độ ô nhiễm có giảm nhưng vẫn ở mức xấu, đặc biệt là khu vực Hà Nội.
Đến 16 giờ ngày 22 tháng 2, trạm quan trắc tại 556 Nguyễn Văn Cừ, Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường ghi nhận chỉ số màu đỏ, tức ở mức 160.
Những người bình thường bắt đầu có cảm giác ảnh hưởng tới sức khỏe, nhóm người nhạy cảm có thể gặp những vấn đề về sức khỏe nghiêm trọng hơn.
Trang web Môi trường Thủ đô của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vẫn ghi nhận 7 trên 11 điểm quan trắc có màu đỏ, tức là ở mức 164 đến 195, có 4 điểm có màu tím.
Tức là ở mức 202 đến 216. Ứng dụng AirVisual cũng ghi nhận tại Hà Nội đều có chỉ số chất lượng không khí màu đỏ, có 3 điểm có chất lượng không khí màu tím, tức là ở mức 213.
Trang thông tin điện tử và nền tảng ứng dụng PAM Air cho thấy tất cả các điểm quan trắc không khí tại Hà Nội đều ở màu đỏ, còn 6 điểm có màu tím là ở Cầu Diễn, Lê Quang Đạo.
Nam Từ Liêm, Nhân Chính, Thượng Đình, Thanh Xuân, Bảo Linh, Trần Quang Khải, Hoàn Kiếm. Cảnh báo người dân bị ảnh hưởng.